Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân. Sau đây là những nội dung chính sẽ có trong chương trình hôm nay, ngày 31 tháng 8. Lãnh đạo Đảng, Nhà nước vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh nhân kỷ niệm 73 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Quảng Bình tiêu chết.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiếp tục thực hiện các mục tiêu cao cả của Cách mạng tháng 8 và lời thề độc lập, xây dựng và bảo vệ đất nước Việt Nam hòa bình, độc lập, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ, dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội.

Ủy ban nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Hôm qua tại Moscow đã diễn ra cuộc hội thảo bàn tròn với chủ đề Quan hệ Việt Nam Liên bang Nga, tiềm năng và các vấn đề phát triển. Hội thảo diễn ra trước thềm chuyến thăm Nga của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Hội thảo có nội dung xoay quanh hai chủ đề lớn.
Với 12 tham luận về vấn đề nóng trong quan hệ hai nước hiện nay, các diễn giả đều đánh giá cao chính sách đổi mới của Việt Nam, ca ngợi chính sách đối ngoại đa phương, đa dạng, bình đẳng, độc lập và hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Đã góp phần làm thay đổi hình ảnh đất nước ta trên trường quốc tế. Việt Nam đóng một vai trò quan trọng trong sự hợp tác nhiều mặt giữa Nga và ASEAN, góp phần tăng cường sự ổn định và thịnh vượng tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Các đại biểu tham dự hội thảo cũng bày tỏ kỳ vọng chuyến thăm Nga sắp tới của Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng sẽ tạo động lực mới, góp phần thúc đẩy quan hệ Việt Nam Liên bang Nga lên tầm cao mới, tương xứng mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Tại di tích quốc gia Nghĩa Chủng Hòa Vang, nơi an nghỉ của hàng nghìn nghĩa sĩ vùng Thuận Quảng đã hy sinh trong cuộc chiến đầu tiên đối mặt với quân xâm lược của Liên quân Pháp Tây Ban Nha giữa thế kỷ thứ 19.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ kỷ niệm 160 năm Ngày quân và dân Đà Nẵng kháng Pháp năm một nghìn.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu và nhân dân thành phố Đà Nẵng đã rước đuốc, dâng hương, tưởng niệm các anh hùng nghĩa sĩ và cùng nhau ôn lại những trang sử oanh liệt của quân và dân Đà Nẵng trong ngày đầu kháng Pháp.
Hơn một thế kỷ rưỡi đã trôi qua, sự kiện Đà Nẵng thay mặt cả nước đánh Pháp trận đầu đã đi vào tâm thức của bao thế hệ bằng niềm tự tôn dân tộc.
Sau ngày đất nước thống nhất, cũng với tinh thần ấy, Đà Nẵng cùng với nhân dân cả nước tiếp tục phát huy cao độ bản lĩnh, trí tuệ Việt Nam, sức mạnh đoàn kết toàn dân và tinh thần cách mạng tiến công, ý chí tự lực, tự cường để đưa thành phố Đà Nẵng tiếp tục vượt qua những thử thách và lập nên những kỳ tích mới trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ quê hương.
Thưa quý vị, tính đến 19 giờ ngày 30 tháng 8, nhiều địa phương tại tỉnh Hòa Bình đã xảy ra lũ quét và sạt lở đất, gây thiệt hại lớn về tài sản cũng như là hoa màu của người dân. Nhiều tuyến đường trong tình trạng bị ách tắc, chưa thể lưu thông.
Huyện Mai Châu có 46 hộ dân bị ngập úng, sạt lở đất đá vào nhà, khoảng 90 hectare diện tích lúa bị ngập úng. Nhiều tuyến đường đang bị ách tắc giao thông do ngập ngầm và sạt lở ta luy dương.
Tại huyện Tân Lạc, hồ Khì thuộc xóm Đai, xã Quỳ Hậu bị sạt lở nghiêm trọng, khiến cho mặt đập bị nứt vỡ, thân đập bị khoét sâu nhiều mét và có dấu hiệu nước rò rỉ qua thân đập.
Mưa lũ lớn còn làm sạt lở đất đá gây ảnh hưởng đến hàng trăm hộ dân, ngập úng vùi lấp và cuốn trôi hàng nghìn hecta lúa hoa màu.
Các huyện Tân Lạc, Cao Phong, Kỳ Sơn, Đà Bắc, Lương Sơn, Lạc Sơn và thành phố Hòa Bình. Quốc lộ 6, 12B, nước ngập sâu khoảng 0,7 đến 1 mét. Hiện người và các phương tiện.
Giao thông chưa thể lưu thông qua lại được.
Lực lượng chức năng tỉnh đã huy động các đơn vị khẩn trương khắc phục hậu quả và tiếp tục rà soát, thống kê xác định mức độ thiệt hại để sớm có phương án hỗ trợ người dân ổn định cuộc sống.
Tại huyện Tương Dương, Con Cuông của tỉnh Nghệ An, do thời tiết tiếp tục có mưa to, các nhà máy thủy điện ở thượng nguồn tiếp tục xả lũ nên hiện nay nước sông Lam đang dâng cao, nguy cơ ngập lụt ở vùng hạ du.
chiều ngày ba mươi tháng tám huyện con cuông
Huyện Con Cuông đã huy động hàng chục lượt cán bộ chiến sĩ gồm lực lượng công an, quân đội tham gia giúp các hộ dân nằm trong vùng có nguy cơ ngập lụt.
Được biết cũng trên địa bàn huyện Con Cuông, do nước sông dâng cao, ba bản của xã Lạng Khê gồm Chôm Lôm, Yên Hòa, Đồng Tiến với hơn 500 hộ dân đang có nguy cơ bị cô lập, chia cắt.
Và đặc biệt đe dọa cầu treo Chôm Lôm đang có nguy cơ bị đổ sập.
Ủy ban nhân dân huyện Con Cuông đã chỉ đạo các phòng ban liên quan phối hợp với chính quyền xã Lạng Khê triển khai phương án ứng cứu, đồng thời gửi công văn hỏa tốc tới các địa phương cảnh báo mưa lớn và nhà máy thủy điện vùng thượng nguồn tăng lưu lượng xả lũ để nhân dân chủ động phòng chống mưa lũ, ngập lụt và lũ quét.

Mặc dù thường xuyên tuần tra kiểm soát, tuy nhiên do điều kiện địa hình khó khăn, lực lượng mỏng, kèm theo việc một số người dân nhập lậu lợn Trung Quốc về với số lượng nhỏ lẻ, sau đó nuôi ít ngày rồi bán ra thị trường nên các cơ quan chức năng rất khó xử lý.

ủy ban nhân dân huyện con cuông đã chỉ đạo các phòng ban liên quan phối hợp với chính quyền xã lạng khê triển khai phương án lũ ngập lụt và lũ quét
ủy ban nhân dân huyện con cuông đã chỉ đạo các phòng ban liên quan phối hợp với chính quyền xã lạng khê triển khai phương án lũ ngập lụt và lũ quét